Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày.
Là khoảng thời gian lý tưởng để người dân tham gia các hoạt động du lịch.
Tại Đà Nẵng, mùa du lịch biển 2024 với chủ đề Sóng mùa hè.
Cùng nhiều hoạt động hấp dẫn đã chính thức diễn ra từ ngày 27 tháng 4.
Mang đến cho du khách những trải nghiệm tuyệt vời khi đến với thành phố xinh đẹp bên sông Hàn.
Sau lễ khai mạc sôi động, chuỗi các hoạt động ấn tượng đã được Đà Nẵng tổ chức.
Với điểm nhấn là thả diều nghệ thuật trên bãi biển, triển lãm tượng cát nghệ thuật.
Trình diễn thể thao biển, giải bơi vượt sóng mùa hè Đà Nẵng 2024.
Và Hội thi cứu hộ biển quốc tế Đà Nẵng.
Mình du lịch tại địa phương cũng được.
Ví dụ như mình thì mình hay thích đi biển, đi núi Thần Tài, đi Bà Nà.
Cũng như mọi năm thì có những chương trình ca nhạc này, thả diều ở dưới biển rất là vui nhộn.
Tôi mong muốn đây là một trải nghiệm mới, một hành trình mới và có những khám phá mới.
Đây sẽ là một khám phá ở dưới biển mà cho mình cái cảm giác gần gũi nhất với thiên nhiên.
Bên cạnh các hoạt động gắn với bãi biển, các khu điểm du lịch trên địa bàn thành phố.
Cũng chủ động đem tới cho du khách nhiều hoạt động trải nghiệm.
Tạo nên bức tranh mùa hè nhộn nhịp, sôi động.
Ở đây này có là hoạt động là bơi thuyền với cả buổi sáng ra là chợ cá này đông đúc.
Nhộn nhịp, cá tươi mọi người vừa mới đánh bắt lên.
Mà giá rất là rẻ.
Đón chào du khách đến với biển Đà Nẵng trải nghiệm cái không khí lễ hội.
Và qua đó muốn kích cầu du lịch trong một cái mùa hè.
Thông qua các chương trình kích cầu cũng như các gói khuyến mãi mà thành phố đã dành cho du khách.
Thì hy vọng trong thời gian đấy chúng ta thu hút được một lượng khách nội địa và khách quốc tế chất lượng cao.
Để phục vụ tốt cho du khách trong dịp hè năm nay, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng yêu cầu các doanh nghiệp du lịch.
Đảm bảo an toàn thực phẩm, đảm bảo chất lượng dịch vụ.
chú trọng nghiệp vụ phục vụ để mang đến sự hài lòng cho người dân và du khách